Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Nguyễn Đức Vương Trọng, sinh năm 1991, ngụ tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Tùng Dương sinh năm 1995, ngụ tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Hữu Thắng sinh năm 2002, ngụ Hà Nội.
Để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, ba nghi phạm này nằm trong đường dây lừa đảo xuyên quốc gia do các đối tượng ở Campuchia cầm đầu.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh nhận được đơn tố giác của người phụ nữ về việc nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Tự xưng là cán bộ công an đề nghị cập nhật dữ liệu dân cư do sai sót thông tin.
Sau đó có một tài khoản Zalo kết bạn tự giới thiệu là cán bộ công an và hướng dẫn truy cập vào một đường link.
Thực hiện một số thao tác như tạo tài khoản.
Khi người này tiếp tục hỏi thêm một số thông tin liên quan đến các tài khoản ngân hàng.
Người này cảm thấy nghi ngờ nên đã tắt máy.
Tuy nhiên, ngay sau đó, các tài khoản ngân hàng và thẻ tín dụng bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tố giác, Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp tiến hành đồng bộ các biện pháp điều tra xác minh.
Qua đó xác định số tiền hơn 1,3 tỷ đồng từ tài khoản của bà Hát bị các đối tượng lừa đảo ở Campuchia.
Chiếm quyền quản lý và chuyển đến nhiều số tài khoản khác nhau.
Đối với các thẻ tín dụng của bị hại được sử dụng thanh toán mua hàng.
Qua xác minh, cảnh sát xác định Nguyễn Đức Vương Trọng, Nguyễn Tùng Dương, Nguyễn Hữu Thắng.
Liên quan đến đường dây lừa đảo này nên bắt giữ.
Một đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia từ các nước châu Âu về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an thành phố Hải Phòng triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Qua công tác trinh sát, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Tới.
chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thị Thanh Hương và chồng là Vũ Văn Hạnh, chú quận Hồng Bàng.
Tăng vật thu giữ gồm 45 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 18 kg.
đựng trong 27 hộp kim loại ngụy trang vào ngoài như hộp đựng phô mai.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cũng liên quan tới ma túy, lực lượng công an tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị chức năng vừa.
Bắt quả tang Sồng A Tý cùng với tang vật là 11.360 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Sông A Tý sinh năm 2002, trú tại bản Bua Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Sồng A Tý khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông.
Bên kia biên giới về địa bàn huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La với giá là 10 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển đến địa phận bản Trung Anh, xã Triềng Cang.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thông tin từ công an quận Gò.
Vấp, thành phố Hồ Chí Minh sáng nay cho biết đơn vị vừa bắt giữ một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Các đối tượng trẻ tuổi từ nơi khác đến địa bàn quận gây án với thủ đoạn tinh vi, táo tợn.
Gây ra nhiều vụ trộm tài sản vào ban đêm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị mất tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng gồm nhẫn, dây chuyền, đồng hồ.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định 5 đối tượng nghi vấn gây án là.
Dương Tấn Ngọc sinh năm 2000 có một tiền án cố ý gây thương tích.
Quảng Văn Lụm sinh năm 1993, Nguyễn Ngọc Bình sinh năm 1995 có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Vạn Văn Hắc Quyên, sinh năm 2002, có một tiền án cố ý gây thương tích.
Sầm Văn Quy, sinh năm 1999, có một tiền án trộm cắp tài sản.
Cả năm đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại xã Phước Hậu, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Ngày 28 tháng 3 năm 2024, Công an quận Gò Vấp phối hợp với Công an phường Dị An.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, bắt giữ nhóm đối tượng và đưa về trụ sở công an quận Gò Vấp.
Để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và khai còn thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản khác.
Khi thực hiện, nhóm này phân chia vai trò đối tượng cảnh giới, đối tượng điều khiển xe để tẩu thoát.
Số tài sản trộm cắp được, cả nhóm bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Bên cạnh đó, công an cũng làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối với các đối tượng liên quan.
Công an quận Gò Vấp cũng kêu gọi ai là nạn nhân của các vụ trộm cắp trên.
Liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an quận để trình báo, hỗ trợ công tác điều tra.
Cũng như đảm bảo quyền lợi của cá nhân.
Thời gian gần đây, hệ thống dây cáp, dây điện lắp đặt trên các thành cầu bắc qua sông.
Ở thành phố Hồ Chí Minh để kết nối với camera giám sát giao thông thủy đã bị phá hoại.
Các đối tượng trộm cắp đã lấy đi hàng nghìn mét dây cáp, dây điện, gây thiệt hại tài sản.
Của nhà nước, làm ảnh hưởng đến việc bảo vệ công trình cầu.
Cầu Bình Triệu bắc qua sông Sài Gòn kết nối quận Bình Thạnh với thành phố Thủ Đức.
Theo kế hoạch, trong tháng 2, ở vị.
Trí giữa cây cầu này sẽ được trang bị hệ thống camera để theo dõi.
Giám sát các phương tiện đường thủy qua lại trên sông.
Nhằm nắm bắt số lượng và quy luật phương tiện đường thủy di chuyển.
Từ đó đưa ra cảnh báo, bảo vệ trụ và các công trình cầu.
Nhất là tránh tình trạng xà lan bao vào trụ cầu như thời gian qua.
Tuy nhiên đến nay, dự án này chưa được hoàn thành.
Nguyên nhân là gần 200 mét dây cáp tại đây đã bị cắt trộm.
Bên trong đường ống ruột gà này là sợi dây cáp để gắn camera giám sát đường thủy đã được thay mới.
Sau khi bị các đối tượng trộm cắt dây và rút ra ngoài.
Thì cơ quan chức năng đã thay mới và bơm keo như thế này để gắn cố định.
Các đối tượng có cắt thì cũng sẽ không rút sợi dây cáp ra ngoài được nữa.
Trên cầu Bình Lợi, gần 300 mét dây cáp gắn trên thành cầu cũng đã bị cắt trộm.
Để khắc phục chỉ riêng trên đoạn này, cơ quan chức năng phải mất rất nhiều thời gian.
Công sức thi công, kéo cáp kết nối bình thường trở lại.
Thời gian khắc phục lại nếu mà kéo lại một nguyên một tuyến này.
Thì công tác chuẩn bị kéo lại cũng phải mất một vài hôm.
Tại vì mình chỉ làm trên đây chỉ làm được ban đêm thôi, mình không có làm được ban ngày.
Cái lưu lượng xe gì làm thì nó cũng rất là khó khăn.
Theo Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ Tp hcm.
Qua rà soát, đã có hơn 6.000 mét dây nguồn điện, dây cáp kết nối camera bị mất cắp.
Tại hầu hết cầu bắc qua sông.
Bị cắt cáp nhiều nhất là cầu Thủ Thiêm, cầu Bình Phước, cầu Bình Triệu, cầu Bình Lợi.
Thiệt hại trên 300 triệu đồng.
Ngoài ra, tình trạng mất trộm dây cáp còn gây khó khăn cho việc giám sát.
Điều hành giao thông thủy của cơ quan chức năng.
Cái việc mà mất cắp thì nó sẽ làm là cái công tác mà gián đoạn chúng tôi trong việc mà cái triển khai dự án.
Để hoàn thành dự án, để đưa vào khai thác.
Cái việc mất cắp này thì nó rất là ảnh hưởng tới công tác mà quan sát dưới cái dạ cầu.
Cũng như làm hư quan sát những cái các cái tàu bè qua lại.
Nó ảnh hưởng, nó tác động tới các cái hệ thống dạ cầu.
Cũng như là các cái trụ ở khu vực mà giao thông thủy được phép đi qua.
Để bảo vệ tài sản công, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Đề nghị các địa phương và đơn vị liên quan tăng cường tuyên truyền.
Cơ quan chức năng thường xuyên kiểm soát địa bàn để ngăn chặn.
Phát hiện đối tượng có dấu hiệu xâm hại, phá hoại tài sản trên các công trình cầu.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Vừa tiến hành trao trả 5 đối tượng người Trung Quốc có dấu hiệu sử dụng công nghệ cao.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật đối với công dân Trung Quốc.
Và bàn giao tăng vật có liên quan cho ty công an khu tự trị dân tộc Choang.
Tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế Trà Lĩnh.
Ngày 15 tháng 3, Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện 5 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc đang có dấu hiệu hoạt động.
Vi phạm pháp luật về an ninh mạng tại một nhà trọ trên địa bàn.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông Trung Quốc.
Thuê đến Việt Nam sử dụng máy vi tính để gửi thư điện tử cho các tài khoản mạng xã hội QQ.
Mạng xã hội của Trung Quốc nhằm đánh cắp thông tin đăng nhập các tài khoản của người Trung Quốc. Đây là cái gì anh? Cá đồ á?
Để chiếm tài khoản.
Quá trình khám xét, Công an tỉnh Cao Bằng thu giữ gần 8.000 tập tin có chứa mã độc.
Ước tính các đối tượng có khoảng 2 triệu thông tin về địa chỉ tài khoản mạng xã hội QQ.
Được chia thành các nhóm theo các địa phương ở Trung Quốc.
Đặc biệt là ứng dụng tạo hóa đơn điện tử giả, mẫu con dấu, kịch bản đối đáp được soạn sẵn.
Để sử dụng vào các tình huống cụ thể phục vụ cho việc lừa đảo.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quốc Việt.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Theo đó, bị can Nguyễn Đức Dự và Hoàng Quốc Việt đã biên tập nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, vu khống.
Bôi nhọ, làm ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của một số tổ chức cá nhân.
Thuộc cơ quan tư pháp của tỉnh Long An và Tòa án nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào năm 2008 do Hồ Duy Hải thực hiện rồi đăng tải chia sẻ lên mạng xã hội.
Hành vi của hai đối tượng Dự và Việt đã vi phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố thêm tội danh giết người.
Đối với đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi, trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã nhiều lần dùng súng và dao truy sát một người phụ nữ.
Theo điều tra ban đầu, năm 2017, Thiện vào tỉnh Đắk Lắk sống lang thang và đến ở nhờ một người quen.
Tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh, gần nhà của một người phụ nữ.
Trong quá trình sinh sống giữa Thiện và chị này đã xảy ra nhiều mâu thuẫn và Thiện nảy sinh ý định giết người.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện cầm hai con dao đến nhà.
Chém người phụ nữ và em trai của nạn nhân gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắc và bị khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắc và tiếp tục đến nhà.
Bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân gây thương tích và sau đó tiếp tục đuổi theo truy sát rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình lẩn trốn, Thiện liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Vào ngày 10 tháng 3, xác định Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Nên đã bị lực lượng công an tổ chức vây giáp bắt giữ thành công, thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rựa.
Thiện khai nhận đã mua khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia ở khu vực biên giới với giá 6 triệu 500 ngàn đồng.
Với hành vi dùng súng truy sát người phụ nữ, Thiện đã bị phòng cảnh sát hình sự công an dùng dao chém nhiều nhát.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã khởi tố thêm về hành vi giết người.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Ngô Văn Được sinh năm 1982 quê tỉnh Cà Mau.
Và Trần Văn Tấn sinh năm 1990, quê ở tỉnh Long An để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 3, Ngô Văn Được và Trần Văn Tấn cùng nhóm bạn tổ chức tiệc nhậu.
Tại vườn tràm sau nhà trọ thuộc khu phố 3, phường Mỹ Phước.
Thị xã Bến Cát. Cùng lúc này nhóm của ông Nguyễn Trường Danh gồm 6 người cũng tổ chức tiệc nhậu kế bên.
Và có sử dụng loa kẹo kéo hát karaoke gây tiếng ồn nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Đến khoảng mười 4 giờ cùng ngày, do còn bực tức nên hai đối tượng Được và Tấn đi tìm ông Danh để đánh.
Và khi thấy ông Danh thì Tấn đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu và lưng của ông Danh gây thương tích.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh.
Và làm rõ một đối tượng trú tại huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông có hành vi làm giả chứng minh nhân dân.
Để mở tài khoản ngân hàng, đánh bạc trực tuyến với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận năm 2013, đối tượng này đã mua lại một chứng minh nhân dân với giá 150.000 đồng.
Sau đó, dùng ảnh của mình dán vào chứng minh nhân dân trên.
Rồi đem đến quầy giao dịch của ngân hàng thương mại cổ phần trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và Đắk Lắk để mở ba tài khoản.
Sau khi mở các tài khoản ngân hàng từ năm 2018, thành lập các tài khoản tại các website với mục đích tham gia cá độ bóng đá. Tịch Việt Nam.
Quá trình tham gia cá cược, Thành đã sử dụng ba tài khoản ngân hàng trên để liên kết với các trang mạng.
Nhằm thực hiện giao dịch chuyển nhận tiền, thanh toán tiền thắng thua.
Tại thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định chỉ tính riêng một tài khoản.
Đối tượng Thành đã thực hiện hàng nghìn.
Giao dịch chuyển nhận tiền với số tiền giao dịch lên đến hơn 30 tỷ đồng để phục vụ cho hoạt động đánh bạc.
Em có mua cái giấy chứng minh nhân dân tên Nguyễn Minh Dương ở nhà nghỉ ngay gần cầu Gia Nghĩa.
Sau đó em lên trên mạng thì em thấy có những cái trang web quảng cáo về cá độ bóng đá.
Những trang web đó họ cần tài khoản ngân hàng.
Thì em đã dùng cái giấy chứng minh đó em mở tài khoản ngân hàng để liên kết với những cái trang web như vậy.
Hiện phòng an ninh kinh tế.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao đối tượng Nguyễn Tất Thành cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để thực hiện điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Nhằm ngăn chặn tình trạng xe tự chế lưu thông trên đường, trong thời gian qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã phát tờ rơi.
Tổ chức ký cam kết với người là đại diện các cơ sở kinh doanh, cá nhân kinh doanh buôn bán tại một số chợ của Hà Nội.
Về không sử dụng xe tự sản xuất lắp ráp vận chuyển hàng hóa.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tổ chức gia quân kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận sau tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Mặc dù đã được lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở đối với các chủ xe ba gác, xe tự chế chở hàng cồng kềnh.
Nhưng tình trạng vi phạm của các phương tiện này vẫn diễn ra thường xuyên.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ghi nhận tại một số tuyến đường thuộc quận Hoàng Mai, Hà Nội, tổ công tác đã phát hiện, kiểm tra nhiều phương tiện vi phạm.
Nhiều trường hợp khi phát hiện ra lực lượng chức năng đã cho xe quay đầu bỏ chạy, cũng như không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng chức năng.
Dẫn đến việc gây cản trở cũng như tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn và va chạm trong quá trình lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đối với các cái xe mà tự lắp ráp sản xuất trái quy định của pháp luật mà người điều khiển tham.
Giao thông trên đường thì chúng tôi cũng đã kiên quyết là dừng kiểm tra và lập biên bản và tiến hành là tịch thu phương tiện.
Còn đối với những phương tiện mà xe mô tô, xe gắn máy chở hàng hóa vượt quá giới hạn quy định.
Thì cái mức phạt đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đấy là từ 400 đến 600 nghìn theo cái nghị định hiện hành.
Người điều khiển các loại xe này đa số là người có thu nhập thấp, sống bằng nghề vận chuyển hàng hóa thuê.
Hầu hết mọi người đều vin vào lý do vì kiếm kế sinh nhai nên hàng ngày vẫn phải bất chấp luật lệ để kiếm tiền.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn kiên quyết xử lý. Biết rồi, em chở có một cái thôi. Tôi mua về để xây dựng nhà. Gần đây có.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã tịch thu và tiêu hủy hàng nghìn phương tiện xe thô sơ.
Xe tự chế. Nhưng tình trạng này vẫn đang tái diễn và có vẻ rầm rộ hơn vì tính cơ động của loại.
Phương tiện này có thể luồn lách vào các đường phố, ngõ nhỏ hẹp, phần vì nhu cầu của nhân dân.
Cao, giá lại phù hợp nên nó vẫn tồn tại. Do đó, lực lượng chức năng đánh giá công tác tuyên truyền.
Phải được tiến hành từ chính các tiểu thương, lực lượng chức năng tuyên truyền để các tiểu thương.
Không thuê và các chủ xe thay đổi, chuyển loại hình vận chuyển. Sau đó nếu phát hiện các chủ cửa hàng.
Vẫn dùng loại phương tiện này để chở hàng, sẽ có những biện pháp mạnh để xử lý.
Để hạn chế xảy ra cháy nổ và những thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Thì công tác phòng ngừa, nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân là yếu tố quyết định.
Do vậy, việc phát hiện sớm và xử lý đúng cách kịp thời với đủ nhân lực, phương tiện tại chỗ.
Thì sẽ góp phần giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Nhận thức rõ về vấn đề này, trong thời gian qua, Công an thành.
triển khai phương tiện này
Tập trung triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, đẩy mạnh nhân rộng mô hình.
Tổ liên gia tự quản về phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Ghi nhận sau tại xã Tam Đồng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Là chủ cửa hàng kinh doanh tạp hóa kết hợp với nhà ở, gia đình ông Vũ Văn Vinh.
Xã Tam Đồng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã tự nguyện tham gia vào tổ liên gia tự quản.
Về phòng cháy chữa cháy và tự trang bị cho gia đình bình chữa cháy.
Dụng cụ phá rỡ và lắp đặt hệ thống chuông báo cháy liên kết với các hộ.
Sau khi mà được tuyên truyền và được các đồng chí cho tập huấn.
Thì gia đình tôi cũng đã mua đầy đủ hệ thống, tức là bình bọt, bình khí.
Và đã được tập huấn công tác phòng cháy đầy đủ.
Hai nữa là ngoài việc nhà mình ra thì mình còn tuyên truyền cho các bà con ở chợ.
Thì được các tiểu thương được chấp hành đầy đủ và cũng cùng nhau.
Để liên tục có các cảnh giác để chống lại những cái việc mà xảy ra cháy.
Ở khu vực trong địa bàn.
Cho nên nhiều năm qua cái khu vực chợ thì không xảy ra cái cháy nổ.
Từ nhận thức đó, ngay sau khi triển khai mô hình tổ liên gia tự quản.
Về phòng cháy chữa cháy thì 100% các hộ kinh doanh buôn bán trên địa bàn.
Đều có bình chữa cháy, lắp đặt chuông báo cháy.
Để phát huy tính tự quản trong công tác.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, Đảng ủy Ủy ban nhân dân xã Tam Đồng.
Đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, vận động nhân dân, doanh nghiệp.
Tích cực tham gia vào các mô hình tổ liên gia tự quản phòng cháy chữa cháy.
Góp phần đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi thường xuyên tuyên truyền về với các nội dung nhân dân để tìm hiểu pháp luật.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì hiện nay báo cáo đồng chí là chúng tôi đã lắp được 5 tổ liên gia, đã làm được 5.
Và 71 điểm chữa cháy công cộng.
Cái này rất là quan trọng, nhất là các cửa hàng tạp hóa phối kết hợp với lại nhà ở.
Cái này anh em tôi thường xuyên nhắc nhở lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy đối với nội dung này.
Còn bên cạnh đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự chúng tôi có xây dựng.
Các mô hình điểm về an ninh trật tự để không có phòng chống tội phạm.
Không có người ma túy, không có bạo lực học đường.
Xây dựng mô hình đã khó, việc duy trì và phát huy hiệu quả của mô hình.
Một cách bền vững lại càng khó hơn.
Do vậy, bên cạnh việc thường xuyên tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thì công an xã Tam Đồng cũng thường xuyên tổ chức những buổi diễn tập.
Hướng dẫn cách sử dụng phương tiện chữa cháy và kỹ năng thoát nạn cho người dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả mô hình và tính tự phòng, tự bảo vệ của mỗi người dân.
Trong thời gian tới thì công an xã một mặt là thứ nhất là đẩy mạnh cái công tác tuần tra vào đêm.
Vào từng ngõ xóm của người dân.
Hai nữa là thường xuyên đi kiểm tra đối với những chủ nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Về kiểm tra các trang thiết bị và hướng dẫn người dân về cách cứu nạn.
Cứu hộ và sử dụng các bình phòng cháy khi có sự cố xảy ra.
Việc thành lập các mô hình tổ.
Liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Sẽ góp phần thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời giúp người dân hiểu hơn về công tác phòng ngừa cháy nổ.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Thưa quý vị, những ngày qua, rông lốc, mưa đá tiếp tục xảy ra ở nhiều địa phương.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Và tại Lào Cai, mưa lớn cục bộ kèm theo rông lốc, mưa đá.
Xét đánh đã làm hơn 100 nhà ở bị thiệt hại và tốc mái tại các huyện Mường Khương, Bát Sát.
Theo thống kê, tổng thiệt hại trong đợt thiên tai này của Lào Cai lên đến trên 5,1 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Yên Bái, trong 2 ngày qua liên tục xảy ra lốc xoáy kèm theo mưa đá ở nhiều nơi.
Khiến một người bị thương, gần 200 nhà dân bị sập đổ và tốc mái.
Trên 20 hectare lúa, ngô và cây lâm nghiệp bị thiệt hại.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, mưa rông lốc, mưa đá cũng đã xảy ra.
Tại thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh.
Làm tốc mái nhiều ngôi nhà, làm gãy cây xanh và gây ngập úng cục bộ tại một số nơi.
Tính từ đầu năm 2024 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã ghi nhận gần 900 trường hợp.
Phải điều trị dự phòng bệnh dại do bị chó mèo cắn tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm 2023.
Và trước tình trạng số ca phải điều trị dự phòng bệnh dại tăng.
Tỉnh Yên Bái đã và đang triển khai nhiều biện pháp cụ thể.
Để phòng chống dại.
Ghi nhận sau tại địa bàn huyện Văn Yên.
Một trong hai địa phương có tỷ lệ số ca phải điều trị dự phòng bệnh dại cao nhất của tỉnh Yên Bái.
Một buổi tuyên truyền nhóm về phòng chống bệnh dại cho người dân của các cán bộ y tế xã Mậu Đông.
Các thông tin về dịch bệnh dại, cách thức xử lý khi bị vật nuôi tấn công.
Phương pháp điều trị phòng chống bệnh dại được các cán bộ y tế xã truyền đạt một cách cụ thể.
Thông qua các tờ rơi, thông qua trao đổi trực tiếp với từng người dân.
Tham mưu cho chính quyền địa phương xây dựng kế hoạch để các ban ngành đoàn thể.
Cùng phối hợp với lại trạm y tế là tăng cường công tác tuyên truyền vận động.
Khi bệnh nhân đến khám thì tại trạm y tế chúng tôi vẫn tổ chức là tuyên truyền, thảo luận nhóm.
Về công tác phòng chống dại để cho bà con nắm được kiến thức để phòng.
Và để nâng cao cái sức khỏe cho bà con.
Chưa hết quý 1 năm 2024, tỉnh Yên Bái đã ghi nhận gần 900 trường hợp phải điều trị dự phòng bệnh dại.
Tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Nguyên nhân số ca tăng so với cùng kỳ năm 2023 một phần là do việc nuôi chó mèo của bà con.
Chưa thực hiện tốt theo quy định, chưa tiêm vaccine phòng bệnh dại đầy đủ.
Để hạn chế tới mức thấp nhất người dân bị tử vong do bệnh dại, công tác phòng chống bệnh dại.
Đã được lực lượng chức năng với nòng cốt là lực lượng y tế đặc biệt chú trọng.
Bằng cách tăng cường tuyên truyền qua truyền thanh xã, phát tờ rơi.
Qua các hội nhóm Zalo, Facebook, trang web của.
Trung tâm y tế. Do vậy, hầu hết số người bị chó mèo cắn đều đến các trạm y tế để được tư vấn, tiêm phòng và điều trị. Khi bị chó cắn thì em cũng lên trạm y tế.
Để cho các bác sĩ là rửa vết thương và được sự khuyên bảo của bác sĩ thì em cũng là đi tiêm phòng chó dại, thì em cũng là đến trung tâm y tế huyện để tiêm.
Chó dại. Trước tiên là sẽ rà soát, chỉ đạo các thôn cũng như là các bộ phận liên quan là rà soát cái số liệu chó mèo trên địa bàn đấy để có cái công tác quản lý cũng như là đăng ký cái vaccine tiêm phòng dại.
Đối với trung tâm hỗ trợ và phát triển nông nghiệp của huyện.
Thứ hai là cũng đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền trên nhiều cái hình thức.
Để cho người dân trước tiên là có cái trong công tác quản lý.
Cũng như là trong công tác chăn nuôi để quản lý cái đàn cái con vật nuôi là chó mèo của gia đình.
Hai là.
Nhân dân để biết cái cách xử lý ban đầu khi mà bị chó mèo cắn.
Hiện tỉnh Yên Bái đang duy trì 13 điểm tiêm phòng bệnh dại.
Tại các huyện, thị, thành phố với đầy đủ các loại vaccine.
Và huyết thanh phòng bệnh dại.
Và địa phương có chính sách tiêm phòng dại miễn phí cho người nghèo.
Do vậy mọi người dân khi bị động vật cắn dù mức độ nhẹ hay nặng.
Cũng cần phải được tư vấn để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.